Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn đã chủ trì buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 2 năm 2024.
Thông báo nhanh về một số kết quả kinh tế xã hội trong tháng 2 và những tháng đầu năm 2024.
Báo cáo của Chính phủ nhận định tình hình kinh tế xã hội tiếp tục xu hướng phục hồi tích cực.
Hầu hết các lĩnh vực đạt kết quả tốt hơn so với cùng kỳ năm 2023.
Tạo động lực mới, khí thế mới và đà phát triển thời gian tới.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của các cơ quan thông tấn báo chí liên quan đến tiến độ điều tra, xét xử vụ án Tân Hoàng Minh, FLC.
Và giải pháp làm lành mạnh thị trường chứng khoán.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Qua hai vụ án này, cơ quan điều tra phát hiện việc thao túng thị trường chứng khoán của FLC.
Thể hiện qua hai hành vi gồm lừa đảo chiếm đoạt tài sản và thao túng thị trường chứng khoán.
Cơ quan điều tra cũng đã chỉ ra 6 nguyên nhân như thiếu kiểm tra kiểm soát của cơ quan chức năng.
Với việc góp vốn điều lệ tại các doanh nghiệp, thiếu kiểm soát việc mở tài khoản chứng khoán.
Từ những cái bài học này thì các cơ quan chức năng đang phối hợp để vá và bịt các lỗ hổng đó.
Hy vọng là trong thời gian tới là cái thị trường chứng khoán của chúng ta sẽ phát triển lành mạnh tốt hơn.
Cơ quan công an cũng đã như vậy là gửi đến thông điệp đến những người chứng khoán là.
Không nên là lợi dụng những cái sơ hở đấy hoặc là làm gì để tiến hành các cái hoạt động, các cái thủ đoạn.
Để mà thao túng thị trường chứng khoán.
Và nếu mà còn ai hay là cá nhân hay tổ chức nào mà tiếp tục tiến hành các cái thủ đoạn.
Thao túng thị trường chứng khoán.
Thì chắc chắn là cơ quan điều tra sẽ sớm mời về sinh hoạt trong một cái không gian hẹp.
Để cho thị trường chứng khoán hoạt động lành mạnh.
Về vụ án liên quan đến công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết, bước đầu mới xem xét hai dự án ở Vĩnh Phúc.
Cơ quan điều tra đã phát hiện công ty này bỏ ngoài sổ sách, không kê khai tài chính, trốn thuế.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước trên 640 tỷ đồng.
Và cũng nợ hàng chục nghìn tỷ đồng tiền thuế.
Ngoài ra, doanh nghiệp này còn có nhiều dự án bất động sản chưa đủ điều kiện để bán.
Chưa đủ điều kiện để đưa vào thị trường.
Nhưng đã bán, thu tiền, không giao đất cho nhà đầu tư.
Gây thiệt hại hàng chục nghìn tỷ đồng. Bước động thấy rằng là cái trách nhiệm của cơ quan quản lý là không kiểm soát các cái hoạt động kê khai tài chính của công ty này. Các công ty hoạt động này bây giờ đang thiếu cái sự kiểm tra giám sát của cái cơ quan chuyên môn. Mặc dù các công ty.
Không thực hiện đầy đủ các nghĩa vụ tài chính thuế nhưng vẫn được hoạt động, hay là cũng không nắm được cái thực tế của doanh nghiệp khi mà nhận dự án.
Ví dụ như cái doanh nghiệp này là doanh nghiệp ban đầu thì cũng doanh nghiệp nhỏ cấp huyện.
Vươn lên đi khắp nơi và có trúng thầu nhiều dự án hàng ngàn tỷ đồng.
Mà trong khi đó năng lực mức độ của công ty này cũng rất là vừa phải.
Trong khi nhiều các cái tập đoàn công ty hùng mạnh nhưng cũng không nhận được các cái.
Không có được những cái dự án lớn.

người phát ngôn bộ công an cho biết bước đầu mới xem xét hàng chục nghìn tỷ đồng
An cũng cho biết thêm, theo cơ quan điều tra, Phó Tổng Giám đốc của công ty Phúc Sơn.
Mới học xong lớp 4, đồng thời khẳng định cơ quan điều tra đang tập trung làm rõ.
Mở rộng điều tra để xử lý đúng người, đúng tội và thu hồi tài sản.
Cũng tại buổi họp báo, đại diện các cơ quan của chính phủ đã trả lời các câu hỏi.
Liên quan đến các lĩnh vực khác như lộ trình thực hiện cải cách tiền lương.
Tình hình thu hút đầu tư nước ngoài, tăng trưởng tín dụng, việc đẩy nhanh nghiên cứu.
Và triển khai đầu tư nâng cấp các tuyến cao tốc phân kỳ đầu tư.
Đặc biệt là tuyến cao tốc phân kỳ đầu tư hai làn xe.
Thưa quý vị, chuyển đổi số là xu hướng không thể đảo ngược của thế giới hiện đại.
Là yêu cầu cấp thiết của sự phát triển kinh tế xã hội và bảo vệ an ninh quốc gia.
Nhận thức được tầm quan trọng và vai trò của chuyển đổi số, thời gian vừa qua.
Lực lượng công an nhân dân đã nỗ lực triển khai nhiều giải pháp để thúc đẩy quá trình này.
Góp phần xây dựng chính phủ số, xã hội số, kinh tế số.
Sẽ là năm ngành công an bắt đầu chuyển đổi trạng thái.
Từ môi trường làm việc truyền thống sang môi trường điện tử của tất cả các lực lượng.
Mà đầu tiên và trước mắt là ở cấp cơ sở, ở các lực lượng gần dân nhất.
Nội dung này sẽ được phân tích ở phần trình bày của biên tập viên Linh Chi.
Trong mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp ngay sau đây.
Kính chào quý vị và các bạn, thưa quý vị và các bạn.
Dữ liệu đúng, đủ, sạch sống chính là công cụ và điều kiện đặc biệt quan trọng.
Để người dân thực hiện đề án 06, triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Kết quả này có tác động rất lớn, người dân càng tham gia nhiều.
Thì dữ liệu càng được tạo lập nhiều hơn.
Những biến động về dữ liệu sẽ được tạo lập, bồi đắp trở lại.
Để phục vụ hiệu quả hơn cho người dân, doanh nghiệp và xã hội.
Nhận thức rõ vấn đề đó, thời gian qua, lực lượng công an các cấp.
Đặc biệt là cấp cơ sở đã phối hợp với các ngành chức năng.
Tích cực chuyển đổi trạng thái công tác từ thủ công sang môi trường điện tử.
Qua đó phát huy vai trò là đòn bẩy, tạo ra công cụ niềm cảm hứng.
Cho người dân, doanh nghiệp và các đơn vị chức năng triển khai đề án 06.
Tham gia ngày càng mạnh mẽ vào các dịch vụ công trực tuyến.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh miền núi Điện Biên.
Bộ phận một cửa, Ủy ban nhân dân phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ.
Chỉ mất vài phút, anh Bình đã hoàn thiện thủ tục xin xác nhận tình trạng hôn nhân.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia để làm hồ sơ vay vốn ngân hàng. Nộp hồ sơ qua dịch vụ công quốc gia này thì nó nhanh hơn so với trước đây là làm thủ tục giấy thì phải ngồi kê khai rất là nhiều cái giấy tờ.
Việc xác nhận tình trạng hôn nhân, nhất là đối với các trường hợp thay đổi nơi cư trú thường xuyên.
Là một trong những khó khăn thường gặp của cán bộ phường Mường Thanh.
Tuy nhiên, những vấn đề này đã được giải quyết linh hoạt.
Từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Căn cứ vào thông tin của công dân cung cấp thì chúng tôi cũng đề nghị là.
Chính quyền và địa phương, cái nơi mà công dân sinh sống trước đây.
Để xác nhận cái tình trạng hôn nhân cho công dân trước khi chuyển đến phường Mường Thanh để sinh sống.
Lực lượng công an tỉnh Điện Biên cũng đã phối hợp rất nhiều ngành.
Để triển khai các nền tảng liên quan đến các dịch vụ công trực tuyến.
Và từ cái danh tính điện tử được coi như là khai sinh của công dân.
Ở trên nền tảng số đó thì người dân có thể thực hiện được rất nhiều các thủ tục hành chính công.
Ở trên môi trường trực tuyến được thực hiện từ điện thoại thông minh.
Hoặc là từ máy tính của công dân để gửi hồ sơ đến các cơ quan chức năng.
Mà không cần phải đến, không phải đến trụ sở cơ quan chức năng để thực hiện các thủ tục.
Nhằm đảm bảo vấn đề đó là giảm thiểu thủ tục hành chính cho người dân.
Đến trụ sở công an phường Tân Thanh, thành phố Điện Biên Phủ để làm thủ tục đăng ký tạm trú.
Thay vì phải khai hàng loạt thông tin vào biểu mẫu.
Theo phương thức thủ công như trước kia.
Dưới sự hướng dẫn của cán bộ công an phường, chị Loan đã tự mình thực hiện thủ tục này.
Qua ứng dụng VNeID trên chính chiếc điện thoại thông minh của mình.
Khi tiếp xúc và làm việc với các anh thì tôi thấy là các anh làm việc rất là nhanh chóng và nhiệt tình ạ.
Tôi thấy bây giờ thủ tục thì dễ hiểu và ngắn gọn.
Tiết kiệm được rất nhiều thời gian đi lại và thời gian làm việc.
Đăng ký về cái tạm trú tạm vắng.
Thông qua cái vấn đề về.
Đăng ký online người ta làm cũng rất là tốt, rất là hiệu quả.
Cái này thì.
Thực ra cái này nó mới, nhiều người chưa biết.
Nhưng mà khi mà người ta biết, người ta sử dụng được rồi đấy thì nó lại rất là tốt.
Cho nên tôi thấy rằng là cái vấn đề số hóa là một trong những cái mà.
Gọi là cái vấn đề công nghệ mà chúng ta cần phải triển khai càng nhiều càng tốt, càng sớm càng tốt.
Để đảm bảo dữ liệu luôn đúng, đủ, sạch, sống.
Công an tỉnh Điện Biên đã chỉ đạo công an cấp cơ sở phường xã.
Tiếp tục duy trì, đôn đốc, thực hiện quyết liệt các giải pháp.
Làm sạch dữ liệu dân cư.
Đặc biệt, tiếp tục tập trung thực hiện tốt các dịch vụ công trên môi trường điện tử.
Cải cách triệt để các thủ tục, quy trình.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Sẵn sàng chuyển dần sang trạng thái làm việc trên môi trường điện tử vào năm 2024.
Chuyển trạng thái là từ môi trường thủ công sang cái môi trường mạng thì nó.
Thứ nhất là nó đem lại được cái kỹ năng thao tác cho cán bộ chiến sĩ.
Đòi hỏi cán bộ chiến sĩ phải thích ứng, mỗi cán bộ chiến sĩ.
Là phải có trách nhiệm hơn với công việc.
Bởi vì cái thời gian thủ tục hành chính ở trên môi trường mạng.
Nó được quy định theo ngày, theo giờ.
Cho nên là bắt buộc cán bộ chiến sĩ phải đáp ứng được cái yêu cầu của công việc.
Thưa quý vị và các bạn.
Việc ứng dụng dịch vụ công trực tuyến được xem là khâu quan trọng.
Then chốt trong tiến trình cải cách hành chính và.
Chính phủ điện tử.
Tuy nhiên, để người dân và doanh nghiệp có thể dễ dàng tiếp cận dịch vụ công trực tuyến.
Thì công tác tuyên truyền, hướng dẫn đóng vai trò hết sức quan trọng.
Nhận thức rõ vấn đề đó.
Thời gian qua, lực lượng công an trên cả nước đã đồng hành cùng với người dân.
Cầm tay hướng dẫn người dân.
Để nhằm thay đổi vấn đề nhận thức, hành vi của người dân và doanh nghiệp.
Trong quá trình thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Bộ phận một cửa giải quyết thủ tục hành chính.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hòa Bình.
Để giúp người dân dễ dàng tiếp cận.
Với việc giải quyết thủ tục hành chính trên môi trường trực tuyến.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hòa Bình.
Đã bố trí cán bộ chiến sĩ.
Hướng dẫn người dân từng bước nộp hồ sơ.
Trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Hơn một năm qua, 100% hồ sơ liên quan lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đều được giải quyết.
Thông qua cổng dịch vụ công của Bộ Công an.
Cái việc mà nộp hồ sơ trực tuyến này.
Thì đã làm cái giảm cái thời gian.
Làm giải quyết cái thủ tục.
Thứ nhất là thời gian chúng tôi phải di chuyển.
Cái thứ hai là chúng tôi không phải là đợi chờ quá dài.
Vì là như các anh chị đơn vị vừa hướng dẫn.
Các anh chị cam kết là vừa giải quyết dịch vụ công trực tuyến.
Vừa cam kết là rút ngắn thời gian.
Tối thiểu là 70% so với hạn định.
Thông thường.
Trong thời gian trước.
Thì những cái hồ sơ mà thẩm duyệt nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Thì những cái bản vẽ rất là nhiều.
Và dung lượng lớn.
Thì khi mà triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Thì chúng tôi khuyến khích là người dân và doanh nghiệp.
Là chuyển thẳng từ những cái file bản vẽ trên máy tính.
Sang thẳng file PDF.
Để có thể là thực hiện việc ký số.
Giúp cho người dân và doanh nghiệp.
Giảm được rất là nhiều những cái khâu trung gian.
Trong giải quyết thủ tục hành chính.
Tiền phòng cháy chữa cháy.
Tỉnh Quảng Ngãi.
Với phương châm công dân ba có.
Có căn cước công dân gắn chip khi đủ tuổi.
Có tài khoản định danh điện tử.
Và có tham gia dịch vụ trực tuyến.
Khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Thời gian qua, lực lượng công an đã tăng cường.
Điều tra cơ bản, nắm hộ, nắm người.
Tuyên truyền cho người dân nắm, nhận thức.
Các tiện ích của đề án 06.
Tham gia cài đặt, kích hoạt và sử dụng.
Tài khoản định danh điện tử, dịch vụ công trực tuyến. Tổ chức cho lực lượng cảnh sát quản lý hành chính và công an xã ký cam kết thực hiện, đồng thời xây dựng cái bản chỉ tiêu thi đua thực hiện.
Công dân ba có và lực lượng cảnh sát quản lý hành chính ba thực hiện. Thì chúng.
tổ chức thành các tổ công tác
Đoàn kết hợp với công an xã và lực lượng.
Đoàn viên ở xã để tổ chức thành các tổ công tác đến tận nhà bà con để tổ chức tuyên truyền.
Và hướng dẫn bà con.
Vâng, thưa quý vị, có thể thấy rằng.
Dịch vụ công trực tuyến là một khâu quan trọng.
Trong quá trình cải cách hành chính.
Và xây dựng chính phủ điện tử.
Việc áp dụng dịch vụ công trực tuyến.
Giúp giảm thiểu được áp lực công việc.
Giải quyết công việc nhanh hơn, thuận tiện hơn và khoa.
Bên cạnh sự vào cuộc mạnh mẽ.
Của các bộ ngành, chính quyền địa phương.
Trong đó nòng cốt là lực lượng công an.
Thì mỗi người dân cần cập nhật.
Hiểu biết và từng bước sử dụng.
Thành thạo các ứng dụng, phát huy hiệu quả hơn nữa.
Những lợi ích mà chuyển đổi số mang lại.
Đây cũng là nền tảng.
Để góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Tại mỗi địa phương.
Và đến đây, tiểu mục đề án 06.
Vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp.
Cũng xin được kết thúc.
Thưa quý vị, công tác kỹ thuật hình sự.
Của lực lượng công an nhân dân.
Là một bộ phận cấu thành đặc biệt quan trọng.
Đối với hoạt động điều tra, truy tố, xét xử.
Các loại tội phạm.
Qua công tác này, lực lượng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Gia Lai.
Đã khám phá ra nhiều vụ án.
Buộc các dấu vết phải lên tiếng.
Đưa hung thủ ra ánh sáng.
Giữ gìn cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Lực lượng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Gia Lai.
Đã tổ chức khám nghiệm 53 vụ việc các loại.
Trong đó có 17 vụ án giết người.
Giám định kỹ thuật hình sự, pháp y.
Trên 1.000 vụ việc.
Công tác giám định đã phát hiện hàng nghìn mẫu vật ma túy.
Tiền giả, giấy tờ giả, vũ khí.
Vật liệu nổ các loại.
Góp phần quan trọng cùng toàn lực lượng công an.
Đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhất là điều tra khám phá xử lý các vụ án.
Bất kể thời tiết là trời nắng mưa.
Ngày đêm hôm.
Hoặc là những ngày lễ.
Khi mà.
Chúng tôi thấy là.
Đến khám nghiệm hiện trường.
Vượt qua các khu vực rừng.
Đồi núi hiểm trở.
Để tiến hành khám nghiệm.
Phát hiện các loại dấu vết vật chứng.
Phục vụ cho công tác điều tra.
Đặc biệt là đối với các cái vụ án.
Đặc biệt nghiêm trọng.
Khi mà xảy ra thì chúng tôi bắt buộc phải nhanh chóng.
Có mặt tại hiện trường.
Để mà khám nghiệm.
Phát hiện các loài dấu vết vật chứng.
Tồn tại tại hiện trường.
Qua đó đánh giá các cái dấu vết vật chứng.
để mà khám nghiệm
Thu lượm phù hợp với tính chất.
Mức độ diễn biến của vụ án.
Với tinh thần làm việc tận tụy.
Khoa học, tỉ mỉ.
Thận trọng, tư duy logic.
Các cán bộ chiến sĩ kỹ thuật hình sự đã tổ chức tốt công tác khám nghiệm hiện trường.
Đảm bảo khách quan toàn diện.
Nhanh chóng, chính xác.
Thu giữ được nhiều dấu vết vật chứng quan trọng.
Có giá trị truy nguyên cao.
Từ đó nghiên cứu phân tích đánh giá trên cơ sở khoa học.
Có phần định hướng.
Giúp cơ quan điều tra triển khai hiệu quả.
Các hoạt động điều tra.
Đặc biệt từ kết quả khám nghiệm hiện trường.
Đã phát hiện được thủ phạm thực hiện nhiều vụ án.
Hoặc hỗ trợ rất tích cực công tác truy xét.
Theo dấu vết nóng của tội phạm.
Lực lượng kỹ thuật hình sự.
Cũng phải là phấn đấu.
Rồi là nỗ lực.
Để mà đáp ứng được.
Các yêu cầu về công tác khám nghiệm hiện trường.
Công tác kỹ thuật phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là sự phối hợp.
Với các đơn vị.
Để mà thực hiện các cái nhiệm vụ.
Của lực lượng kỹ thuật hình sự.
Và để đáp ứng được.
Trong cái giai đoạn hiện nay.
Thầm lặng cống hiến.
Lực lượng kỹ thuật hình sự luôn sát cánh.
Cùng công an các đơn vị địa phương.
Đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Giữ gìn cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Công an tỉnh Sơn La.
Chủ trì phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an.
Công an thành phố Hà Nội.
Bóc gỡ thành công đường dây tội phạm ma túy liên tỉnh.
Bắt giữ 4 đối tượng.
Thu giữ số lượng lớn ma túy.
Tại bến xe Văn La.
Thuộc phường Phú La.
Quận Hà Đông, Hà Nội.
Ban chuyên án đã tổ chức bắt quả tang đối tượng Nguyễn Đình Duy.
Trú tại huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ hơn.

Hơn 1,9 kg ma túy đá.

Và một số vật chứng khác có liên quan.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt khẩn cấp.
Ba đối tượng khác là Quang Văn Hậu.
Quảng Văn Hảo và Lành Văn Toàn.
Cùng chú tại xã Mường Hung, huyện Sông Mã.
Trước khi bị bắt, các đối tượng đã mua bán.
Vận chuyển chót lọt ba lần khác.
Với số lượng lớn ma túy.
Tổ chức cho nhiều người.
Vay lãi cao, Võ Tấn Tùng.
tuổi, trú tại thị trấn Phước An.
Huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Còn tấn công lực lượng công an khi khám nhà.
Công an huyện Crong Park.
Đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Để tiếp tục điều tra xử lý đối tượng.
Về hai hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự và cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Từ năm 2020 đến tháng 1.
Đối tượng Tùng đã cho 71 người dân.
Trên địa bàn huyện Crong Park vay tiền.
Với lãi suất cao, tổng số tiền cho vay.
Khoảng hơn 9,8 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính số tiền hơn 920 triệu đồng.
Đến ngày 29 tháng 1.
Trong khi một tổ công tác của công an.
Huyện Crong Park tiến hành khám xét.
Khẩn cấp nơi ở của Tùng.
Vì sợ bị thu giữ tài liệu vật chứng liên quan.
Đến hoạt động tín dụng đen của mình.
Đối tượng đã bất ngờ dùng một con dao Thái Lan.
Tấn công tổ công tác khi đang khám xét.
Nhưng đã bị khống chế.
Tại nhà ở của đối tượng, tổ công tác đã thu nhiều.
Tiền mặt và tài liệu liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Tại cơ quan công an.
Võ Tấn Tùng đã khai nhận toàn bộ hành vi.
Phạm tội của mình.
Vào chiều ngày hôm nay.
Một vụ cháy đã xảy ra.
Tại khu vực tổ dân phố mười tám.
Cụm cư dân Bắc Lãm, phường Phú Lương, quận Hà Đông.
Thông tin ban đầu không có người mắc kẹt.
Ở trong đám cháy.
Do trong nhà chứa nhiều đồ vật dễ bắt cháy.
Nên đám cháy đã nhanh chóng phát triển.
Thành cháy lớn, cháy lan.
Cột khói bốc cao, lửa bao trùm cả ngôi nhà.
Và đã cháy sang căn nhà bên cạnh.
Ngay khi nhận được tin báo.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận Hà Đông.
Cùng các đơn vị chi viện đã huy động nhiều xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường để chữa cháy.
Đến khoảng 16 h 45 phút chiều cùng ngày.
Đám cháy cơ bản đã được kiểm soát.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng.
Điều tra làm rõ.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Vừa có công văn về công trình nhà ở.
Tại địa chỉ số 22.
Ngách 236/17.
Đường Khương Đình, phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân.
Có dấu hiệu không đảm bảo an toàn.
Theo đó, Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hà Nội yêu cầu Ủy ban Nhân dân quận Thanh Xuân.
Xác định rõ nguyên nhân sự cố.
Xử lý trách nhiệm các tổ chức cá nhân.
Có liên quan.
Ủy ban nhân dân thành phố.
Giao Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân.
Triển khai việc ngừng sử dụng công trình.
Khoanh vùng nguy hiểm, di chuyển người.
Và tài sản để đảm bảo an toàn.
Hỗ trợ bố trí chỗ ở tạm.
Đảm bảo ổn định cuộc sống cho các hộ dân.
Trong thời gian di rời.
Quản lý hiện trường, theo dõi, quan trắc.
Nhằm phát hiện, cảnh báo, xử lý kịp thời.
Những tình huống bất lợi có thể.
Gây mất an toàn cho công trình và các công trình lân cận.
Cùng với đó, cần lưu ý.
Rà soát lại hồ sơ khảo sát, thiết kế.
Quản lý cấp phép và thi công xây dựng công trình.
Xác định rõ nguyên nhân sự cố.
Xử lý trách nhiệm của các tổ chức cá nhân.
Có liên quan.
Sau khi khắc phục sự cố kịp thời.
Đảm bảo an toàn cho công trình và người dân sinh sống.
Cơ quan chủ trì giải quyết sự cố.
Quyết định việc đưa công trình vào sử dụng.
Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân.
Có trách nhiệm phối hợp với Sở Xây dựng.
Tham mưu báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố.
Các nội dung vượt thẩm quyền.